Tại Tây Ninh cũng đang bước vào đợt nắng nóng hành khô cao điểm, rất dễ xảy ra cháy rừng với nguy cơ cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Tuy nhiên, khu vực rừng quốc gia Tây Ninh lại đang gặp nhiều khó khăn trong công tác phòng chống cháy rừng.
Vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát với diện tích rừng lên tới 19.100 hectare là một trong những khu vực trọng điểm rất dễ xảy ra tình trạng cháy rừng.
Nguồn nước chính phục vụ cho công tác chữa cháy rừng nếu xảy ra chỉ phụ thuộc vào con suối Đa Hà.
Tuy nhiên, những năm gần đây, mực nước đo được tại suối Đa Ha liên tục giảm và theo ghi nhận, hiện nay suối Đa Ha đã cạn kiệt nước nghiêm trọng.
Mực nước trong suối chỉ còn từ 10 đến 15 cm, nhiều đoạn đã khô cạn, ảnh hưởng lớn đến hệ sinh thái của khu rừng.
Và đặc biệt là nguồn nước dự trữ, bảo đảm cho công tác phòng cháy chữa cháy rừng trong mùa khô hạn.
2-3 năm về trước thì mực nước là cao.
Tính ngay tại vị trí này thì 1 mét nước thì chúng tôi là chỉ bố trí xe hút nước thả cái ống đáy xuống là chúng tôi rút lên.
Nhưng mà hiện tại thì giờ nước là khô cạn như vậy thì chúng tôi là phải phải xuống là múc từng can nước lên.
Thì cái việc múc thì cũng rất là khó khăn, tại vì mực nước là nó không tới được một tấc nước.
Vườn quốc gia chúng tôi cũng xin kiến nghị các cấp có thẩm quyền là cho phép chúng tôi thành lập một con đập tràn.
Để mà giữ nước lại nhằm phục vụ cho chủ yếu là công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Trong mùa khô hạn cao điểm cháy rừng như thế này, để bảo đảm cho công tác phòng chống cháy rừng.
Tỉnh Tây Ninh cần sớm có những biện pháp khắc phục, cải thiện tình trạng trên.